Còn liên quan đến công tác điều tra vụ va chạm máy bay của Nhật Bản, theo thông tin mới nhất từ Bộ Đất đai, Cơ sở Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Hệ thống giám sát cảnh báo khi máy bay đi vào đường băng tại sân bay Haneda vẫn hoạt động bình thường trong thời gian xảy ra vụ va chạm.
Theo đó, thì hệ thống trên đã hiển thị toàn bộ đường băng nhấp nháy màu vàng trên màn hình của kiểm soát viên không lưu và hiện màu đỏ khi phát hiện có máy bay vào đường băng.
Các điều tra viên sẽ xem xét khả năng kiểm soát viên không lưu đã bỏ lỡ cảnh báo trên màn hình.
Bộ trên cho biết kiểm soát viên không lưu đã không cho phép máy bay của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản đi vào đường băng.
Trong khi các phi công của máy bay Japan Airlines đã nói trong một cuộc điều tra nội bộ rằng họ không thể xác nhận bằng mắt thường.
Sự hiện diện của máy bay của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản trong quá trình hạ cánh.
Hiện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Nhật Bản và Sở Cảnh sát Tokyo đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ tai nạn, trong đó không loại trừ yếu tố do con người gây ra.